Phận nghiệp vụ để cùng phối hợp để tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ sự việc. Khi các bộ phận chức năng đến rồi đó, khi vào hiện trường thì mình thấy mình cũng hãi hùng. Hiện trường này nó vết máu mà bị kéo lê đó, nó nhiều lắm, mà máu nhỏ giọt, máu lon, rất nhiều, thấy cũng sợ. Thật sự. Thấy nạn nhân không có mắt, mình cũng đặt vấn đề.
Nhưng mà đánh giá theo cái chiều hướng là đối tượng này nhiều khả năng là xem phim.
Và một số tình tiết trong phim đó giống như là con mắt người mà trước khi chết có thể lưu lại những cái hình ảnh gì đó trước khi chết.
Sau khi khám nghiệm tử thi, bác sĩ pháp y đã xác định nạn nhân bị chết do vỡ hộp sọ, đứt động mạch cảnh, gây mất máu cấp.
Trên người nạn nhân có 18 vết thương, đa phần đều rất sâu ở vùng đầu, vùng mặt cổ.
Tất cả những vết thương này đều do vật sắc nhọn gây ra.
Ở trên địa bàn và kể cả địa bàn lân cận. Tuy nhiên thì trong cái khoảng thời gian xảy ra vụ án và đến thời gian xác minh thì.
Cũng không có cái trường hợp nào mà đến cái cơ sở y tế để băng bó vết thương ở trên người.
Vụ án kinh hoàng xảy ra tại một vùng quê yên bình đã gây xôn xao dư luận.
Vì vậy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Hậu Giang đã chỉ đạo lực lượng điều tra khẩn trương.
Với quyết tâm phải phá được vụ án trong thời gian ngắn nhất.
Nạn nhân bị giết một cách man dợ như vậy là vì nguyên do gì?
Trả thù cá nhân, ghen tuông, tình ái hay động cơ gì khác?
Đây là câu hỏi mà điều tra viên, trinh sát viên được phân công giải quyết cần phải làm sáng tỏ.
Để làm được điều đó, những chi tiết dù là nhỏ nhặt nhất.
cũng được các cơ sở y tế đã tạo ra
Quan điều tra thu thập nhằm làm chứng cứ phá án sau này.
Như thu lượm mẫu máu, dấu vân chân tại hiện trường.
Chiếc khăn mặt có dính máu, dịch trong âm đạo của nạn nhân.
Con dao yếm nghi là công cụ phạm tội.
Làm việc với gia đình nạn nhân và kiểm tra lại đồ đạc tài sản trong nhà.
Thì không có dấu hiệu bị cậy phá lục lọi.
Người con gái của nạn nhân xác định không bị mất đồ đạc, tài sản.
Gì trong nhà.
Do có động cơ giết người nhằm cướp tài sản gần như được loại trừ.
Nạn nhân tên là Đặng Thị A, sinh năm 1955.
Xác minh ở địa phương, các điều tra viên được biết nạn nhân có chồng.
Nhưng đã mất khoảng chục năm nay.
Hai vợ chồng có tất cả bốn người con.
Nhưng chỉ có vợ chồng con cái út là ở gần.
Khoảng 100 mét.
Và hoàn cảnh kinh tế nạn nhân thuộc loại khá giả.
Bà cũng sống hòa đồng với bà con lối xóm.
Không có mâu thuẫn xích mích nghiêm trọng với ai.
Tuy nhiên, có một chi tiết rất đáng chú ý.
Đó là sau khi chồng mất mấy năm, các con đều đi làm ăn xa hoặc ra ở riêng.
Thì bà A thường xuyên tụ tập uống rượu ca hát với một số người đàn ông.
Nói chung là cũng có những người đàn ông cũng thường lui tới với nạn nhân.
Do đó thì chúng tôi tập trung những cái đối tượng này trước.
Thứ hai đó là những đối tượng nào mà thường xuyên lui tới nhà nạn nhân.
Để mà trò chuyện.
Tới lui, đặc biệt là những đối tượng mà xảy ra mâu thuẫn về đất cát.
Về những cuộc sống trong hàng ngày đối với nạn nhân này.
Thế nhưng, khi triệu tập và lấy lời khai của những người đàn ông.
Độ tuổi từ 40 đến 50.
Thì họ đều có những chứng cứ ngoại phạm.
Tuy nhiên, sau đó cơ quan điều tra phát hiện một chi tiết khả nghi.
Về dấu vân chân tại hiện trường.
Con rể là người đầu tiên vô hiện trường.
Thì là cơ quan điều tra cũng có hỏi rất là nhiều lần.
Khi mà vào hiện trường thì có dẫm lên các cái vết máu không?
Thì con rể nói là không có dẫm lên vết máu.
Đi len len theo cái khoảng trống.
Khẳng định là với mình là như thế.
Nhưng mà thực tế ra là cái giám định là dấu vết.
Chân dính máu ở ngoài khu vực phòng khách.
Lại là của người con rể.
Lúc này người con rể của nạn nhân được xác định là nghi can số 1 gây ra vụ án.
Triệu tập người con rể để đấu tranh những nghi vấn của cơ quan.
Thì y thừa nhận có đến hiện trường.
Nhưng quả quyết mình không phải là hung thủ của vụ án.
Dấu vân chân có mặt tại hiện trường là do anh ta.
Là một trong những người đầu tiên có mặt.
Thì nhà vợ la hét xảy ra án mạng.
Qua thông tin mình nắm được, con rể thì có mối quan hệ với là mẹ vợ.
Nhưng mà cái động cơ để mà giết mẹ vợ thì không có khả năng xảy ra.
Còn là một cái dấu vân chân là ở phía dưới chân của nạn nhân.
Thì dấu chân đó là không phải của con rể.
Do đó mình loại chỗ đối tượng con rể này ra khỏi đối tượng diện nghi vấn.
Đã hơn một tuần trôi qua mà manh mối về hung thủ gây ra vụ trọng án vẫn còn rất mờ mịt.
Trong khi thân nhân của người bị hại, nhân dân và cả chính quyền địa phương.
đều đang theo dõi sát sao việc phá án của lực lượng chức năng

đối tượng viện nghi dân và cả chính quyền địa phương đều đang theo dõi sát sao việc phá án của lực lượng chức năng
Tâm được tiến hành là truy tìm chủ nhân của dấu vân chân thứ hai để lại ở hiện trường.
Đây là manh mối duy nhất để tìm ra hung thủ của vụ án.
Đối tượng nghi vấn lúc này đã được mở rộng ra đến những thanh niên địa phương.
Từ tuổi mới lớn đều lần lượt được triệu tập.
Từng top 5 người đến cơ quan điều tra.
Thời điểm đó cũng trông chờ vào cái dấu vết.
Dân ở hiện trường, cho nên là thu là dân chân là với một cái diện rộng.
Số lượng rất là nhiều, ở đơn vị cũng tiến hành giám định và cũng đồng thời gửi viện khoa học hình sự tiếp là để giám định.
Ngoài ra thì cũng thông qua các biện pháp vận động quần chúng tố giác tội phạm.
Thì cũng được người dân cung cấp là gần nhà nạn nhân có một đối tượng bị thương một vết trên tay.
Mà cái vết thương này á, là cũng là vết thương mới. Ngoài ra thì qua xác minh nhân thân cái đối tượng này á, thì đối tượng.
Mỗi một lời khai của đối tượng, các mũi trinh sát phải đi xác minh lại toàn bộ thông tin, thu thập chứng cứ để làm căn cứ tiếp tục đấu tranh.